Vào trưa ngày hôm nay, tại vùng biển cách đảo Cồn Cỏ khoảng 70 hải lý, một tàu nước ngoài đã tấn công trực diện nhiều lần vào tàu cá của ngư dân tỉnh Quảng Ngãi.
Tàu bị nạn mang số hiệu QNG 98459 TS, chủ tàu là Huỳnh Hợp, quê ở huyện Đức Phổ, do ông Huỳnh Thạch làm thuyền trưởng.
Trước đó, nhận được tin báo từ ngư dân ở trên biển báo về có 6 tàu cá của ngư dân đang tập trung cứu tàu bị nạn đang trong tình trạng bị chìm trên biển.
Trên tàu của ngư dân có lắp đặt hệ thống máy định vị, định dạng nên các ngư dân đã nắm được thông tin tàu đã lao vào đâm hai lần gây chìm tàu mang số.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chính quyền địa phương đã có mặt để chỉ đạo và liên hệ với lực lượng cảnh sát biển để ra khơi ứng cứu kịp thời ngư dân gặp nạn trên biển.